Vào khoảng 17 h ngày 25 tháng 11, một nhóm công nhân đang tiến hành đổ bê tông ở phần mái của công trình.
Bến xe phía Bắc thành phố Vinh, nằm trên địa bàn xã Nghi Kim, thành phố Vinh thì bất ngờ giàn giáo bị đổ sập.
Vụ tai nạn xảy ra khiến 10 công nhân bị thương. Ngay sau đó, các công nhân đã được đưa đến cấp cứu.
Tại Bệnh viện Đa khoa 115 Nghệ An và Bệnh viện Đa khoa tỉnh Nghệ An. Đa số các nạn nhân nhập viện.
Trong tình trạng đa chấn thương, chấn thương vai, cột sống và tay.
Đến ngày 26 tháng 11, có một nạn nhân bị chấn thương cột sống đã được chuyển ra Hà Nội để chữa trị.
Chín nạn nhân còn lại vẫn đang được các y bác sĩ Bệnh viện Đa khoa 115 Nghệ An và Bệnh viện Đa khoa tỉnh Nghệ An.
Tích cực điều trị. Được biết, công trình bến xe phía Bắc thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An được xây dựng trên diện tích.
Gần 4 hectare, tổng vốn đầu tư 273,7 tỷ đồng, được khởi công từ tháng 9 năm 2012 do công ty cổ phần bến xe.
Nghệ An làm chủ đầu tư và do công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ.
Anb thi công.